Tiếp tục cập nhật thông tin về cơn bão số 9 vào hồi 7 giờ ngày hôm nay.
Vị trí tâm bão cách đảo Song Tử Tây khoảng 200 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 14, từ 150 đến 165 km một giờ, giật cấp 17.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển nhanh theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 20 đến 25 km.
Đến 7 giờ ngày 19 tháng 12, vị trí tâm bão cách Phú Yên, Khánh Hòa khoảng 220 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, 14, từ 135 đến 165 km một giờ, giật cấp 16.
Cảnh báo gió mạnh trên đất liền từ đêm nay đến ngày 20 tháng mười hai.
Trên đất liền các tỉnh thành phố Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Khánh Hòa có gió mạnh cấp 5, 6, giật cấp 7.
Trên đất liền các tỉnh Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên có gió mạnh cấp 6, 7.
Vùng ven biển có nơi cấp 8, giật cấp 9.
Cảnh báo mưa lớn bắt đầu từ đêm nay cho đến hết ngày mười chín tháng mười hai.
Ở khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa sẽ có mưa to với tổng lượng mưa phổ biến từ 100 đến 250 mm một đợt, có nơi trên 300 mm một đợt.
Cảnh báo nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven.